Thưa quý vị, trong những ngày này, nhiều đoàn khách thập phương đã về với mảnh đất Điện Biên Phủ để thăm lại những di tích từng gắn bó với thế hệ cha ông đi trước.
Để được thắp nén tâm hương lên phần mộ của các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập tự do của dân tộc.
Và nghĩa trang liệt sĩ Him Lam, nơi an nghỉ của những liệt sĩ vô danh, là một địa chỉ linh thiêng như thế.
Nghĩa trang Him Lam có tổng diện tích là 1,7 hecta, là một địa danh lịch sử thiêng liêng, nơi an nghỉ của 896 anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954.
Tất cả đều là mộ liệt sĩ vô danh. Đó là điều khiến cho khách thăm viếng đều thấy xúc động. Còn những người có nhiệm vụ trong nghĩa trang cũng cảm thấy trân trọng nhiệm vụ của mình hơn.

Đến với nghĩa trang Him Lam và biết được rằng tất cả mộ liệt sĩ ở đây đều là mộ liệt sĩ chưa xác định danh tính. Điều đó đã thôi thúc mình tới từng ngôi mộ của liệt sĩ để thắp hương và tỏ lòng thành kính đối với các anh.
Buổi sáng các cô lên là bắt đầu quét dọn xung quanh, xong là trên linh hương thì mình thay nước cho các anh hùng liệt sĩ cả trên bàn linh hương, ở hai bên linh hương với trên bàn thờ.
Thay nước xong thì lại cắm cho các cụ ba nén nhang ở giữa với lại hai ô chùa.
Xong khi đấy thì anh em có thể.
Đi vào công việc nhổ cỏ, dọn dẹp, nhổ các chân nhang hoặc là các cỏ ở phần mộ của các anh hùng liệt sĩ.
Phần mộ vô danh được quy tập là dấu ấn đậm nét nhất về tinh thần sẵn sàng hy sinh của quân và dân ta trong 56 ngày đêm máu lửa để làm nên trận quyết chiến chiến lược chấn động địa cầu.
Tới thăm những anh hùng liệt sĩ đã nằm lại tại Điện Biên, lại nhớ những câu thơ Xuân Diệu từng viết.
Thời gian ngừng bước lặng im.
Bên mồ liệt sĩ, trái tim ta dừng.
Trái tim ta cũng ngập ngừng.
Nửa chừng giọt lệ, nửa chừng lời ca.
Ánh ngày nghiêng xuống cùng ta.
Nghẹn ngào đặt một vòng hoa.